Thể hiện quan điểm về giá trị của sự lắng nghe, nhà thơ, nhà viết kịch nổi tiếng người Đức Johann Wolfgang von Goethe từng nói.
Nếu bạn muốn hiểu tư duy của ai đó, hãy lắng nghe lời nói của anh ta.
Có thể thấy trong văn hóa giao tiếp, lắng nghe là điều vô cùng quan trọng, cần được mỗi người nhìn nhận một cách đúng đắn.
Đó được hiểu là quá trình chủ động, tập trung, trong đó người nghe phải nhẫn nại, chân thành lắng nghe những thanh âm cuộc sống quanh mình.
Hoặc lắng nghe người khác bộc bạch, chia sẻ về những câu chuyện của họ.
Tuy nhiên, trong nhịp sống hiện đại, khi giá trị về cái tôi, nhu cầu được lên tiếng của mỗi người nâng cao.
Thì dường như ý thức trong việc lắng nghe lại là điều mà một bộ phận cộng đồng ít để ý tới.
Từ đó khái niệm khủng hoảng lắng nghe trong giao tiếp ra đời.
Và đâu là giải pháp để cải thiện thực trạng này?
Theo định nghĩa từ trang tin về kỹ năng sự nghiệp The Balance, lắng nghe bao gồm việc tiếp nhận âm thanh.
Hiểu thông điệp được truyền tải bằng âm thanh bạn nghe, đánh giá thông điệp và phản hồi nó.
Có hai thành phần để mô tả về lắng nghe tích cực, bao gồm sự chú ý và suy ngẫm.
Tuy nhiên, cả hai kiểu lắng nghe này dường như đang bắt đầu biến mất ở không ít môi trường công cộng.
Thay vì có một cuộc hội thoại tử tế, những cuộc khủng hoảng lắng nghe dần bắt đầu xảy ra.
Mạng xã hội nó cũng đóng góp một phần ở trong cái việc mà khủng hoảng lắng nghe này.
Bởi vì như chúng ta đều thấy rằng là trước khi mà có mạng xã hội thì.
Mọi người sẽ không có cơ hội để mà thể hiện được cái quan điểm của mình.
Cái ý kiến của mình, cái phát ngôn của mình. Nhưng khi mà có mạng xã hội.
Tức là chúng ta không bị kiểm duyệt, chúng ta được quyền nói tất cả những gì mà chúng ta thích.
Bởi vì là mọi người chờ đợi cái sự tán tụng, cái sự tung hô của mọi người cho mình.
Dẫn đến một cái chuyện rằng là lâu dần là mọi người bắt đầu bít tai lại mình lại và cũng ít lắng nghe hơn, thậm chí rằng là chúng ta còn không nghe chính bản thân chúng ta nữa. Trong môi trường làm việc, lắng nghe.